Hạ viện Mỹ vào ngày hôm qua đã bác bỏ dự luật do Đảng Cộng hòa thúc đẩy cung cấp 17,6 tỷ đô la Mỹ cho Israel.
Trong khi phía Đảng Dân Chủ muốn một biện pháp rộng hơn.
Bao gồm cả hỗ trợ cho Ukraine, tài trợ nhân đạo quốc tế và kinh phí mới cho an ninh biên giới.
Với 180 phiếu ủng hộ và 250 phiếu chống, dự luật đã bị bác bỏ vì không hội đủ sự ủng hộ của 2 phần 3 số nghị sĩ.
Theo quy định đối với việc bỏ phiếu cấp tốc.
Dự luật do Đảng Cộng hòa thúc đẩy, song có 14 nghị sĩ Cộng hòa phản đối.
Trong khi 46 nghị sĩ Dân chủ ủng hộ dự luật.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, Thượng viện Mỹ đã công bố một dự luật an ninh trị giá 118 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm việc tăng cường bảo vệ biên giới, viện trợ cho Ukraine và Israel.
Hỗ trợ các đối tác của Mỹ ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cũng như hỗ trợ nhân đạo cho dân thường tại giải Gaza, khu vực bờ Tây và Ukraine.
Tổng thống Joe Biden, người ủng hộ dự luật của Thượng viện.
Khẳng định sẽ dùng quyền phủ quyết dự luật chỉ hỗ trợ Israel mà Hạ viện đề xuất.